Chỉ còn hơn 10 ngày nữa, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra.
Từ bài học của một số tỉnh để xảy ra sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như các địa phương đang tích cực triển khai.
Các phương án chuẩn bị tổ chức kỳ thi một cách thận trọng, chặt chẽ.
Bảo đảm kỳ thi nghiêm túc, an toàn.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho kỳ thi nhìn chung đáp ứng yêu cầu đề ra.
Và để bảo đảm sự minh bạch.
Khách quan, Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định trường đại học địa phương sẽ không tham gia coi thi.
Chấm thi trên địa bàn mà điều động cán bộ, giảng viên của trường đại học, cao đẳng.
Trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo hoặc các trường thuộc các tỉnh, thành phố khác đến.
Cũng liên quan đến việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Báo Thanh Niên có bài viết Điểm nóng Sơn La Hòa Bình sau vụ gian lận thi cử.
Thiếu nhân lực có kinh nghiệm tổ chức thi.
Trong hai ngày 12 và 13 tháng 6.
Đoàn kiểm tra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị thi tại hai điểm nóng là Sơn La và Hòa Bình.
Có lẽ chưa ở đâu, việc kiểm tra lại tiến hành tỉ mỉ, cặn kẽ và chi tiết như ở hai cụm thi này.
Ban chỉ đạo thi cả hai tỉnh khi báo cáo với đoàn kiểm tra của Bộ.
Đều nêu chung một khó khăn vướng mắc lớn nhất là thiếu nhân sự của địa phương.
Có trách nhiệm và kinh nghiệm tổ chức, vận hành kỳ thi này.
Trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết phản ánh sự việc.
Học sinh thành phố Hồ Chí Minh có điểm thi toán ngoại ngữ dưới trung bình.
Bài viết cho rằng điều này phản ánh đúng chất lượng giáo dục.
Tuy nhiên, ở một kỳ thi được đánh giá là căng thẳng hơn thi đại học.
Việc học sinh bị trượt, không cạnh tranh được suất vào lớp 10 trường công lập.
Vẫn bị cho là điều tồi tệ với nhiều gia đình.
Theo một số ý kiến, điểm thi của kỳ thi vào lớp 10 thấp có thể do đề thi khó.
Có tính phân loại học sinh, nhưng cũng có thể do chất lượng giáo dục.
Ngành giáo dục của tp hcm cần đánh giá.
Tìm nguyên nhân vì sao số học sinh bị điểm không nhiều.
Tỷ lệ bị điểm dưới trung bình lớn như vậy.
Trong thời gian vừa qua, một số trạm BOT đã phải xả trạm do nguyên nhân.
Bị phản đối mức thu phí khi xe đi qua.
Minh bạch rồi mới tính tăng thu phí BOT là bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải phóng.
Bộ Giao thông Vận tải đang đưa ra dự thảo lấy ý kiến trình chính phủ tăng thu phí theo lộ trình.
Đối với nhiều dự án BOT được cho là bị sụt giảm doanh thu.
Nguy cơ phá vỡ phương án tài chính trở thành nợ xấu.
Đối với vấn đề này, tác giả bài viết cho rằng cần công bằng với người dân.
Bởi nhà đầu tư bỏ vốn ra làm dự án BOT.
Thực hiện chủ trương xã hội hóa đầu tư hạ tầng giao thông.
Phục vụ người dân thì dĩ nhiên được thu phí để hoàn vốn và có lãi.
Tuy nhiên, thời gian qua có nhiều dự án BOT khiến dư luận bức xúc.
Bởi thiếu minh bạch, không công khai thu phí, chưa áp dụng thu phí tự động.
Người dân không từ chối đóng phí qua trạm, nhưng muốn minh bạch và công bằng.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã lập biên bản và tạm giữ 5 cán bộ của đoàn thanh tra Bộ Xây dựng.
Về hành vi vòi tiền hàng tỷ đồng.
Đây cũng là nội dung bài viết tạm giữ 5 thanh tra Bộ Xây dựng vì sao trên báo Tuổi Trẻ.
Theo đó, 5 cán bộ này đến Vĩnh Phúc thực hiện thanh tra theo kế hoạch.
Tại một số huyện, thành phố thuộc tỉnh.
Trưởng đoàn là bà Nguyễn Thị Kim Anh, Phó trưởng phòng chống tham nhũng.
Thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng.
Tại huyện Vĩnh Tường, đoàn thanh tra Bộ Xây dựng đã thanh tra một số doanh nghiệp xây dựng.
Trúng các gói thầu xây dựng trên địa bàn huyện.
Trong đó có dự án xây lắp khu đấu giá quyền sử dụng đất, khu đầm thùng.
Do Ủy ban Nhân dân xã Lý Nhân, huyện Vĩnh Tường làm chủ đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 33 tỷ đồng.
Sau khi kiểm tra phát hiện nhiều sai phạm của đơn vị này.
Đoàn thanh tra Bộ Xây dựng đã có biểu hiện vòi tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Vấn nạn hàng giả luôn là chủ đề nóng nhận được sự quan tâm của dư luận.
Và trong khi dư luận còn chưa hết bức xúc thì lại xảy ra câu chuyện.
Ai là người tiếp tay cho việc tiêu thụ này?
Trên mục Góc nhìn báo Đại biểu Nhân dân có bài viết Vấn nạn hàng giả.
Vụ án xăng dầu giả đang gây chấn động dư luận khi Bộ Công an phanh phui ra đường dây sản xuất.
Chế biến xăng quy mô lớn chưa từng thấy.
Và kéo dài nhiều năm.
Cộng đồng xã hội lên án mạnh mẽ, người vi phạm cũng sẽ bị pháp luật xử lý.
Nhưng câu hỏi day dứt đặt ra, ai là người tiếp tay tiêu thụ?
Và các cơ quan chức năng kiểm định hàng hóa bảo vệ người tiêu dùng ở đâu?
Khi vụ việc vi phạm kéo dài.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại